Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong hôm nay và 2 ngày tới, tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Vẫn phổ biến là ít mưa và có nắng nóng với mức nhiệt giao động là từ 26 đến 37 độ.
Sau đó từ chiều tối ngày 19, khi chịu ảnh hưởng của hội tụ gió.
Thì mưa rông tại khu vực này sẽ tăng mạnh, có điểm sẽ xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Kèm theo đó là tố lốc và gió giật mạnh.
Do mưa tăng nên nền nhiệt độ tại đây sẽ giảm đáng kể, nắng nóng sẽ bị thu hẹp lại.
Tương tự tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Tây Bắc Bộ trong 2 ngày tới.
Cũng phổ biến là ít mưa và có nắng nóng.
Với mức nhiệt cao nhất đạt ở mức là 34 ba mươi bảy độ, có nơi vượt ngưỡng 37 độ.
Và sau đó cũng từ chiều tối ngày 19, khi mưa rông tăng mạnh.
Thì nhiệt độ mới có cơ hội là giảm dần và nắng nóng tại đây sẽ tạm thời chấm dứt.
Quá trình mở rộng của vùng áp thấp nóng từ phía Tây cũng khiến cho nền nhiệt độ.
Tại khu vực Trung Bộ tăng nhanh trong 3 ngày tới.
Với các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế thì đều có nắng nóng.
Với mức nhiệt cao nhất là 34 ba mươi bảy độ, có nơi vượt ngưỡng 37 độ.
Và có nắng nóng gay gắt. Đợt nắng nóng này được dự báo là kéo dài hơn một ngày.
So với Bắc Bộ, nghĩa là phải từ đêm ngày 20 thì mưa rông mới tăng mạnh.
Giúp cho nền nhiệt độ tại đây giảm đáng kể.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận và Bình Thuận trong 3 ngày tới.
Cũng tiếp tục duy trì nắng nóng với mức nhiệt là 25 ba mươi bảy độ.
Có nơi nắng nóng gay gắt khi mức nhiệt còn vượt ngưỡng 37 độ.
Và cũng phải từ chiều tối ngày 20 thì mưa rông tại đây mới tăng mạnh.
Và giúp nắng nóng dịu dần.
Vùng cao Tây Nguyên.
Do gió mùa Tây Nam có xu hướng hoạt động yếu đi.
Nên về chiều tối mưa rông cũng giảm đáng kể.
Tuy nhiên người dân vẫn cần đề phòng với tô lốc và gió giật mạnh trong cơn rông.
Còn ban ngày tại khu vực này vẫn có nắng với nền nhiệt độ là từ 21 đến 32 độ.
Tương tự tại các tỉnh thành Nam Bộ trong 3 ngày tới.
Mưa rông chỉ còn xuất hiện rải rác vào lúc chiều tối.
Trong mưa rông thì cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh gây nguy hiểm.
Ban ngày tại đây sẽ có nắng với mức nhiệt ngày đêm ở đây là từ.